Động gây mưa trở lại và làm nền nhiệt các tỉnh phía Đông Bắc Bộ giảm mạnh. Đến 17 giờ chiều nay, nhiệt độ ở các tỉnh vùng núi sẽ giảm xuống chỉ còn khoảng từ 16 cho đến 18 độ.
Trong khi ở khu vực đồng bằng, nhiệt độ cũng giảm xuống dưới 23 độ, trời chuyển lạnh.
Chỉ riêng khu vực phía Tây Bắc Bộ ngày hôm nay không chịu ảnh hưởng của không khí lạnh.
Nên nắng kéo dài đến tận 15 16 giờ chiều và nhiệt độ vì thế cũng ở mức cao trong khoảng từ 27 cho đến 29 độ.
Cường độ của đợt không khí lạnh lần này là không quá mạnh.
Trong ngày hôm nay, ở tất cả các tỉnh thành miền Trung từ Thanh Hóa trở vào cho đến Bình Thuận.
Đều có chung kiểu thời tiết không mưa, nắng từ sớm.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay phổ biến trong khoảng từ 28 cho đến 31 độ.
Đến tối và đêm nay, không khí lạnh chỉ tác động yếu đến tỉnh Thanh Hóa cũng như là phần phía bắc của tỉnh Nghệ An.
Khiến cho trời chuyển nhiều mây, mưa rải rác, nên nhiệt đêm ở khu vực này giảm còn khoảng 19 độ, trời rét nhẹ.
Trong khi ở các tỉnh từ Nam Nghệ An trở vào cho đến Bình Thuận.
Nhiệt độ đêm hầu như là không thay đổi, vẫn giữ trong khoảng nhiệt từ 20 cho đến.
Còn ở Nam Bộ và Tây Nguyên khởi đầu ngày mới bằng những tia nắng ấm.
Theo thời gian thì cường độ nắng mạnh dần và nhiệt độ cũng tăng theo.
Cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên sẽ là khoảng từ 29 cho đến 32 độ.
Còn ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ, ngưỡng nhiệt cao nhất trong ngày sẽ lên tới mức 34 ba 35 độ.
Và nắng nóng tiếp tục xảy ra cục bộ.
Trong khi đó, khu vực miền Tây thì nhiệt độ vào khoảng từ 33 cho đến 34 độ.
Trên biển, thời tiết hầu khắp các khu vực chuyển tốt.
Đối với khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió đông bắc đến đông ở mức cấp 4 cho đến cấp 5.
Còn đối với khu vực huyện đảo Trường Sa, gió đông bắc cũng giảm còn khoảng cấp 4 đến cấp 5.
Cả hai huyện đảo đều không có mưa rông, tầm nhìn xa trên 10 km, biển lặng.
Thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.